Cục Quản lý Thị trường Đắk Lắk phối hợp với cơ quan chức năng phát hiện tịch thu gần 2 tấn nội tạng động vật không rõ nguồn gốc đã bốc mùi hôi thối.
Kiểm tra trong thùng xe mang biển kiểm soát 81B 14479, lực lượng chức năng phát hiện có 23 thùng xốp đựng nội tạng động vật.
Tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ số nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối.
Tài xế Trương Văn Sĩ không xuất trình được giấy kiểm dịch động vật, hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa trên và khai nhận.
Ba thùng xốp này được vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Gia Lai để tiêu thụ.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk đã lập biên bản vi phạm hành chính, đưa chiếc xe khách và hàng hóa trên về trụ sở để xử lý, tiêu hủy theo quy định.